Tại điểm tập kết trung chuyển từ 16 giờ đến 8 giờ sáng hôm sau. Cùng với đó, toàn bộ thương nhân đã được thông báo phải có giấy xét nghiệm âm tính trước khi vào chợ. Sau khi nghe lãnh đạo Ủy ban nhân dân quận 8 và Ban quản lý chợ Bình Điền báo cáo, Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn ghi nhận những nỗ
không tổ chức các hoạt động giao dịch sơ chế đóng gói hoặc mua bán hàng hóa
để đảm bảo mật độ giãn cách mỗi thương nhân chỉ được phép tiếp nhận tối đa bảy mươi người